Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm vừa gửi tờ trình lên Ủy ban nhân dân thành phố về việc ra quyết định ban hành quy định dạy thêm học thêm trong và ngoài nhà trường.
Theo đó, công tác quản lý dạy thêm, học thêm trên địa bàn thành phố, mỗi học sinh học thêm không quá 6 tiết, mỗi môn học một tuần và không quá 18 tiết một tuần.
Theo đề xuất, đối với dạy thêm, học thêm trong nhà trường, mỗi lớp không quá 45 em.
Tùy tình hình thực tế có thể tổ chức dạy thêm, học thêm trên nguyên tắc không gây ảnh hưởng, đan xen với các lớp học chính khóa.
Không dạy thêm học thêm vào các ngày Chủ nhật, ngày nghỉ lễ, Tết.
Mỗi học sinh học thêm không quá 6 tiết trên một môn học một tuần và không quá 18 tiết trên một tuần.
Mức thu tiền học thêm do thỏa thuận giữa cha mẹ học sinh với nhà trường nhưng không vượt quá mức trần.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cũng nhận định việc quản lý dạy thêm học thêm cần phải được quản lý chặt chẽ và thường xuyên hơn.